Kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin Nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Trong bản tin thời sự tối ngày hôm nay, chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các nội dung đáng.
chào mừng quý vị đến với bản tin nhật ký an ninh của truyền hình công an nhân dân
Khi chưa được đầu tư một cách bài bản về nền tảng công nghệ học trực tuyến trong bối cảnh cả xã hội đang phải đối phó với đại dịch Covid-19.
Thì ứng dụng Zoom xuất hiện, cung cấp phiên bản không phải trả tiền.
Chúng ta dễ hiểu vì sao ứng dụng này đã nhanh chóng trở thành lựa chọn của nhiều cá nhân tổ chức, trong đó có ngành giáo dục.
Việc sử dụng phần mềm miễn phí, thao tác dễ dàng, giúp tiết kiệm và thuận lợi cho người sử dụng.
Nhất là đối với trẻ nhỏ khối tiểu học.
Do đó mà phần mềm này đã được nhiều người lựa chọn, sử dụng phổ biến và rộng rãi trong các chương trình đào tạo online.
Tuy nhiên, khi nói về tính bảo mật của ứng dụng thì không ít người phải tỏ ra lo lắng, bất an.
Đây là buổi lên lớp tại nhà của cô giáo Vũ Thị Ngọc Bích.
Cùng tất cả các em học sinh của mình.
Chỉ một chiếc máy tính có sẵn camera và được cài đặt ứng dụng Zoom.
Từ những nội dung bài giảng, các chương trình ôn tập.
Cho đến thời gian biểu sinh hoạt của các em học sinh tại nhà.
Tất cả được tương tác thông qua ứng dụng này.
Một lớp học ảo sinh động không khác gì như cô đang trực tiếp dạy.
Hiện tại thì chúng tôi đang quyết định lựa chọn.
Zoom là để dạy cho học sinh tiểu học.
Bởi vì là học sinh tiểu học thì nhỏ.
Và cần có những cái sự bao quát của giáo viên trong lớp.
Cái giao diện màn hình của Zoom.
Thì đã giúp cho giáo viên có thể nhìn thấy tất cả các em.
Cũng như là có thể hỗ trợ dạy học các em ở trong cái tiết dạy online.
Con thưa cô là cây cối đâm chồi nảy lộc.
Vì sao ạ? À, cách thứ nhất. Tiếp tục nào.
Thứ hai.
tiếp tục nào
cách thứ hai của con là
Vì sao cây cối đâm chồi nảy lộc?
Ạ. Đúng rồi, cách thứ hai.
Và cách cuối cùng của con là.
Cây cối vì sao đâm chồi nảy lộc ạ. Rồi, rất tốt, cảm ơn.

Ứng dụng Zoom có mặt phổ biến ở các lớp học online. Bạn để sẵn cho cô quyển. Cô.
Hạn chế tối đa việc đi ra khỏi nhà.
Thời gian này chị Lê Thị Thu Hường gần gũi.
Theo dõi sát việc học và sinh hoạt của con mình nhiều hơn.
Gò bó khi ở nhà.
Những tiết học online như thế này.
Giúp con chị thêm phần hứng khởi hơn trong việc học.
Giai đoạn này là cách ly toàn xã hội.
Vì vậy nên các con phải ở nhà gần như là hoàn toàn.
Điều đấy thì làm cho các bé cảm giác rất là thiếu các hoạt động.
Để có thể tham gia.
Vì vậy nên là khi mà nhà trường tổ chức ra những hoạt động online.
Thông qua những ứng dụng như thế này.
Thì chúng tôi đánh giá là rất là cần thiết.
Chưa có sự thay thế.
Zoom trở nên cần thiết.
Và không thể thiếu cho rất nhiều các trường học trong bối cảnh hiện nay.
Ứng dụng đã giúp duy trì chương trình học.
Và tăng khả năng tương tác giữa giáo viên.

Tuy nhiên, tính bảo mật của phần mềm này.
Đang khiến cho nhiều người trở nên lo lắng.
Chúng khá là dễ dàng tiện dụng giống như.
Người cũng như là người dùng.
Có thể chia sẻ đường link ID vào lớp học.
Thì tôi lo lắng rằng sẽ có những đối tượng.
Có mục đích không lành mạnh.
Sẽ tham dự vào lớp học.
Có thể gửi những hình ảnh.
Những đường link, về những tin tức mà không tốt.
Hoặc thậm chí là những tin xấu.
Để những cái phát tán những cái ID mật khẩu.
Cho những người lạ vào.
Cũng như là những cái hình.
Hình ảnh.
Những cái lời nói không tích cực.
Sẽ khiến cho cái giờ học dạy học của chúng tôi.
Không thể đạt hiệu quả.
Và thậm chí là còn có thể mang lại.
Những cái ảnh hưởng tâm lý.
Đến giáo viên cũng như là học sinh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang.
Vừa bắt giữ được nghi phạm là Lành Đức Giang.
Sinh năm 1996.
Trú tại tổ 5 phường Quang Trung.
Thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang.
Để điều tra về vụ án mạng.
Xảy ra vào dạng sáng ngày hôm nay.
Khiến cho nữ hiệu phó trường cao đẳng.
Sư phạm Hà Giang thiệt mạng.
Tại cơ quan điều tra.
Nghi phạm Lành Đức Giang khai vào đêm ngày 18 tháng 4.
Khi Giang đi chơi về.
Thì thấy bà Hùng Thị Hà.
Trú tại thành phố Hà Giang đang ngủ tại nhà mình.
Bà Hà là người được cho.
Là có quan hệ tình cảm.
Với bố của Giang là ông Lành Văn Sơn.
Bực tức vì có người phụ nữ.
Ở lại nhà trong đêm, Giang đã dùng dao.
Đâm bà Hà chết tại chỗ.
Nhận được tin báo, công an thành phố Hà Giang đã triển khai lực lượng.
Đến hiện trường lập tức bắt giữ.
Nghi phạm Lành Đức Giang, đồng thời phối hợp với công an tỉnh Hà Giang.
Viện kiểm sát nhân dân thành phố.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra vụ án mạng.
Trong những ngày vừa qua.
Cả hệ thống chính trị từ trung ương.
Cho đến địa phương trong cả nước.
Đang tập trung tổ chức thực hiện nghiêm túc.
Chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và các khuyến cáo của Bộ Y tế.
Thực hiện cách ly xã hội nhằm ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Thì tại một số địa phương.
Rất nhiều nhóm thanh thiếu niên.
Đã lợi dụng đường xá vắng vẻ.
Để tổ chức đua xe trái phép.
Cướp giật, móc túi.
Và không ít vụ việc đã dẫn tới sự hy sinh.
Của những chiến sĩ công an nhân dân.
Gây tâm lý hoang mang và bức xúc trong người dân.
Sau đây là phản ánh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ nay cho đến 14 tháng 6 năm 2000.
Thì công an thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tập trung lực lượng để mà.
Xử lý cái tình trạng tụ tập.
Gây rối trật tự công cộng.
Và đua xe trái phép trên địa bàn.
Trước đó thì thông tin một số người dân phản ánh.
Thì do đường vắng.
Một số những cái tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Có xảy ra tình trạng mà các thanh thiếu niên.
Tụ tập đua xe gây rối trật tự công cộng ạ.
Đường Phạm Văn Đồng đi qua các quận.
Gò Vấp, Bình Thạnh, Thủ Đức của thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là tuyến đường rộng.
Nhiều làn xe.
Về đêm khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Nhiều nhóm thanh niên bất chấp vi phạm pháp luật.
Để tụ tập chạy xe với tốc độ cao.
Nãy không thấy công an đứng thì thấy nó đưa xuống đây nè.
Rồi 8, 9 giờ gì đó.
Bây giờ nó thấy công an.
Không thấy nó nữa.
Ngồi trong đây mà sợ như vậy.
Đừng nói là đi đường.
Mình là người dân bình thường.
Mình đi xe trên tuyến đường này.
Mà thấy người ta phóng nhanh vượt ẩu.
Mình cũng sợ lắm chứ.
Vì cái tỷ lệ phóng nhanh vượt ẩu.
Gây tai nạn là rất nguy hiểm.
Đặc biệt là cái thanh niên trẻ chạy rất ẩu mà xe.
Xe chế nhiều lắm.
Tôi đi đường này là tôi thấy nhiều, gặp nhiều.
Tôi hy vọng là sẽ giảm được cái tình trạng.
Phóng nhanh vượt ẩu đua xe.
Đặc biệt là giới trẻ.
Là hay lợi dụng đường vắng.
Đua xe ở trên tuyến đường này.
Khuya 18 tháng 4.
Phát hiện năm thanh niên chạy xe tốc độ cao.
Cảnh sát hình sự công an quận Bình Thạnh.
Và cảnh sát giao thông đội tuần tra dẫn đoàn.
Truy đuổi dẫn giải và xử lý.
Thanh niên này thừa nhận do đường vắng.
Nên chạy vào làn xe ô tô.
Với tốc độ 160 km trên giờ.
So với luật pháp thì đúng là mình sai.
Nhưng mà so với
Một cái khía cạnh cá nhân.
Cố gắng làm sao để đảm bảo.
Cái việc an toàn cho người khác trước.
Tại vì em đã xác định.
Anh chạy thà như anh đi bằng ô tô.
Bản thân anh té.
Thì anh sẽ là người gánh hậu quả.
Không ảnh hưởng đến người khác.
Theo như sự hiểu biết của em á.
Thì đối với những chế tài.
Về những cái vấn đề.
Thay đổi.
Rồi số xe.
Thì nó đã.
Đã rất là nhiều rồi.
Nói chung là nó cũng đã khá là nặng rồi.
Nên là em nghĩ là.
Nên kiểm soát kỹ phần đó.
nên là em nghĩ là
Bên cạnh tuần tra.
Công an cũng sẽ hóa trang.
Sử dụng camera.
Ghi nhận tình hình diễn biến liên quan.
Đến việc tụ tập đua xe trái phép.
Xử lý nghiêm các lò độ xe.
Các nhóm mạng xã hội.
Lôi kéo kích động đua xe.
Phòng cảnh sát giao thông.
Kêu gọi sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Nhất là các hộ dân sinh sống.
Trên các tuyến đường.
Khu vực có tình trạng thanh thiếu niên.
Tụ tập đua xe.
Khi phát hiện.
Thì báo tin cho cơ quan công an.
Đường dây nóng.
Của phòng cảnh sát giao thông.

0994 676767 hoặc 06.
Trước nhu cầu cấp bách.
Về việc cung cấp nguồn máu.
Hưởng ứng ngày toàn dân hiến máu tình nguyện.
Vào ngày hôm nay.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Bắc Trung Bộ.
Đã phối hợp với công an huyện Nghi Lộc.
Tổ chức lễ phát động hưởng ứng.
Ngày toàn dân hiến máu tình nguyện.
Với khẩu hiệu hành động.
Mỗi giọt máu cho đi.
một cơ hội
Cuộc đời ở lại.
Nhằm phát huy tinh thần trách nhiệm.
Tình cảm của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Đối với đất nước.
Với cộng đồng xã hội.
Góp chung sức chung tay.
Vì sức khỏe của nhân dân.
Nhất là trong đợt cao điểm.
Của toàn Đảng, toàn dân.
Và toàn quân ta.
Ra sức phòng chống đại dịch covid mười chín.
Đang diễn biến hết sức phức tạp.
Tại buổi hiến máu tình nguyện này.
Qua sàng lọc gần 300 cán bộ chiến sĩ.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Bắc Trung Bộ.
Và công an huyện Nghi Lộc.
Trung tâm Huyết học Truyền máu tỉnh Nghệ An.
Đã tiếp nhận được gần 600 đơn vị máu.
Cũng với tâm niệm.
Một giọt máu cho đi.
Một cuộc đời ở lại.
Phong trào hiến máu tình nguyện.
Đã tạo sức lan tỏa mạnh mẽ.
Trong tuổi trẻ công an tỉnh Quảng Nam.
Những giọt máu cho đi.
Vừa có ý nghĩa vô cùng lớn lao.
Khi đã cứu sống người bệnh qua cơn nguy hiểm.
Và đặc biệt hơn nữa.
trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Đã nhiều lần.
Tham gia hiến máu cứu người.
Hơn ai hết.
Chiến sĩ Nguyễn Nhật Thành.
Hiểu được ý nghĩa hết sức đặc biệt.
Của những giọt máu cho đi.
Sẽ mang lại sức khỏe và hy vọng sống.
Cho hàng triệu người.
Vì vậy, ngay sau khi.
Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Công an tỉnh.
Phát động hiến máu tình nguyện.
Trong đoàn viên thanh niên công an tỉnh.
Thành ngay lập tức đăng ký tham gia.
Đây là lần thứ 9 em tham gia hiến máu tình nguyện.
Thì những lần đó là em.
Cảm giác mình góp phần.
Sự sống cho bệnh nhân đó.
Giúp người ta hồi phục.
Nhanh chóng hồi phục.
Thoát khỏi trong cơn hoạn nạn.
Đặc biệt là trong cái đợt đại dịch Covid-19 này.
Thì bản thân em là một chiến sĩ.
Tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Được tham gia hiến máu tình nguyện.
Nó ý nghĩa hơn.
Nó sâu sắc.
Nó để cho em một cái.
Cái gọi là tinh thần.
Của người thanh niên.
Và người chiến sĩ công an nhân dân.
Và từ đó thì cái máu của mình.
Nó sẽ góp phần vào việc.
Phục hồi lấy lại sự sống.
Cho một bệnh nhân nào đó.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước và Bộ trưởng Bộ Công an.
Sáng nay, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh.
Phối hợp với các đơn vị tổ chức phát động phong trào.
Tình nguyện hiến máu mùa Covid trong toàn lực lượng.
Tổ chức làm nhiều đợt.
Trong đó đợt 1 tổ chức sáng nay.
Với sự tham gia của 100% đoàn viên thanh niên.
Chi đoàn phòng tổ chức cán bộ công an tỉnh.
Dự kiến hoạt động hiến máu tình nguyện.
Bổ sung khoảng 1.000 đơn vị máu.
Cho các bệnh viện trên địa bàn toàn tỉnh.
Phục vụ công tác cứu chữa cho người bệnh.
Công tác tổ chức hiến máu tình nguyện.
Trong thời điểm dịch Covid-19.
Cũng đã được chú trọng không chỉ về số lượng.
Mà còn đảm bảo các quy trình yêu cầu.
Về phòng chống dịch.
Tham gia đợt hiến máu lần này.
Đoàn viên thanh niên công an tỉnh đã phát huy mạnh mẽ.
Tinh thần xung kích tình nguyện của tuổi trẻ.
Thể hiện sự hăng hái, nhiệt tình.
Như mệnh lệnh từ trái tim của chính bản thân.
Mỗi đồng chí.
Thực hiện nghĩa cử cao đẹp hiến máu cứu người.
Bổ sung nguồn máu thiếu hụt.
Cho các bệnh viện trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời sẽ chia trách nhiệm.
Cùng với cộng đồng xã hội.
Với tinh thần và ý nghĩa nhân văn sâu sắc của hoạt động.
Công tác chuẩn bị được quan tâm chú trọng.
Thực hiện từng khâu rất kỹ lưỡng và chú đáo.
ban thường vụ đoàn thanh niên công an tỉnh
Cũng phối hợp với cơ quan y tế.
Tổ chức lấy máu một cách an toàn.
Đảm bảo thực hiện nghiêm túc.
Các quy định về biện và biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh mùa Covid-19.
Hiến máu cứu người.
Là nghĩa cử cao đẹp rất đáng trân trọng.
Và cần thiết trong xã hội.
Trong thời điểm dịch covid mười chín.
Việc hiến máu cứu người còn thể hiện tinh thần trách nhiệm.
Vì cộng đồng của những người hiến máu.
Trong đó có tuổi trẻ công an nhân dân.
Góp phần đảm bảo nguồn máu cho công tác điều trị.
Mang lại sự sống cho người bệnh.
Bản tin nhật ký an ninh tối ngày hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.